Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vừa tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Hữu Ngọc Thanh.
Trú tại phường Hà Khẩu, thành phố Hạ Long về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông.
Khoảng 23 giờ ngày 2 tháng 2 tại đường An Tiêm thuộc phường Hà Khẩu, thành phố Hạ Long.
Thanh điều khiển xe ô tô chạy theo hướng từ phường Việt Hưng đến phường Giếng Đáy.
Đâm vào xe mô tô đi cùng chiều phía trước do ông Phạm Văn Thu trú tại phường Hà Khẩu.
Thành phố Hạ Long điều khiển, hậu quả làm ông Thu tử vong tại chỗ.
Sau khi xảy ra tai nạn, Thanh lái xe bỏ chạy.
Công an thành phố Hạ Long khẩn trương triển khai biện pháp xác minh truy tìm.
Tại cơ quan công an, kết quả xét nghiệm xác định Nguyễn Hữu Ngọc Thanh có nồng độ cồn trong máu là 256,66 mg trên 100 ml máu.
Dương tính với cần sa. Nguyên nhân sơ bộ của vụ tai nạn là do Thanh điều khiển xe trong tình trạng có chất kích thích trong cơ thể.
Không giữ được khoảng cách an toàn đối với xe đi liền phía trước.